Chiều nay ngày 23 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã tiến hành họp giao ban định kỳ.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các quận huyện bằng mọi biện pháp.
Phải phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ, xét nghiệm nhanh và tổ chức cách ly nguồn bệnh.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục khuyến cáo người dân từ nay đến ngày 5 tháng 4.
Nếu không có việc gì quan trọng nên hạn chế ra đường. Nếu phải ra ngoài phải đeo khẩu trang nghiêm túc và giữ khoảng cách với nhau.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết, hiện nay những người cách ly tập trung được bảo đảm các điều kiện.
Vì vậy các gia đình có thân nhân đang cách ly tập trung không nên gửi đồ đạc.
Các đơn vị quản lý cũng không nhận các đồ ăn, đồ dùng mà người nhà gửi cho người đang thực hiện cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị công an thành phố phải bố trí riêng đối với những trường hợp phạm nhân mới vào.
Không để ở chung với các trường hợp cũ. Đồng thời giảm thăm phạm nhân trong giai đoạn này.